Thưa quý vị, tỉnh Khánh Hòa là một trong những điểm đến ngày càng thu hút đông đảo khách du lịch quốc tế. Tuy nhiên, tình trạng người nước ngoài điều khiển xe máy nhưng không có giấy phép lái xe hoặc có giấy phép lái xe nhưng không phù hợp với.
Quy định của pháp luật Việt Nam khi tham gia giao thông trên địa bàn khá là phổ biến, tiềm ẩn nhiều nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông. Sau đây là phản ánh của nhóm phóng viên INTV Khánh Hòa. Đây chỉ là một trong nhiều vụ tai nạn giao thông do người nước ngoài gây ra trong thời gian gần đây trên địa bàn thành phố Nha Trang.
Tại các tuyến đường tập trung nhiều khách du lịch của thành phố Nha Trang như Trần Phú, Nguyễn Thiện Thuật, Hùng Vương, Trần Quang Khải.
Người đi đường thường bắt gặp du khách nước ngoài điều khiển xe gắn máy không đội mũ bảo hiểm, vượt đèn đỏ, lạng lách, khiến nhiều người tham gia giao thông cảm thấy bất an.
Tình trạng này diễn ra thường xuyên là do việc cho người nước ngoài thuê xe máy quá dễ.
Ai cũng có thể thuê, dù họ không có bằng lái, hay khi khách cần, khách sạn gọi điện thoại là giao xe tận nơi mà không cần bất cứ thủ tục pháp lý nào.
Biết đi rồi lên là người ta rịn ga rịn rồi là biết thì mình cho thuê rồi bắt đầu mình kiểm tra.
Dặn đội mũ bảo hiểm, đèn đỏ không được quẹo phải, đèn đỏ thì ngừng lại, đèn xanh thì đi, đèn vàng cũng ngừng, đi tốc độ 40 cây số một giờ.
Như là nó lì là không đội mũ bảo hiểm.
Theo số liệu thống kê.
Năm 2015 và 6 tháng đầu năm 2016.
Thành phố biển Nha Trang đón trên 500.000 lượt du khách quốc tế.
Bên cạnh sự phát triển về số lượng du khách quốc tế.
Số trường hợp tai nạn giao thông liên quan đến người nước ngoài tại địa phương cũng tăng cao.
sáu tháng đầu năm hai nghìn mười sáu
Cảnh sát giao thông công an thành phố Nha Trang đã lập biên bản xử lý trên 25 trường hợp người nước ngoài vi phạm giao thông khi điều khiển xe máy.
Riêng trong năm 2015, đội đã lập biên bản xử lý 99 trường hợp.
Du khách chủ yếu vi phạm các lỗi không đội mũ bảo hiểm, không có giấy phép lái xe, điều khiển xe chạy quá tốc độ.
Theo thống kê của chúng tôi thì trong vòng một năm rưỡi thì có khoảng là 12 vụ tai nạn giao thông.
Trong đó có hai vụ tai nạn giao thông xảy ra là hậu quả là nghiêm trọng, làm chết hai người.
Hai trường hợp này thì về nguyên nhân thì tự gây thôi.
Họ tự gây ra là do họ sử dụng cái phương tiện.
Mô tô chạy quá cái tốc độ quy định.
Và một cái khách quan đưa đến nữa là các cái tuyến đường, đoạn đường mà theo cái người điều khiển họ cũng chưa có rành lắm.
Nhưng mà sử dụng tốc độ cao cho nên là gây ra cái tai nạn đáng tiếc.
Hầu hết du khách ngoại thuê xe máy tự lái đều không có giấy phép lái xe theo quy định của pháp luật Việt Nam.
Không biết luật giao thông của nước sở tại.
Vì vậy, việc khách nước ngoài vi phạm giao thông cũng có trách nhiệm của cơ sở cho thuê xe.
Khi chúng tôi thực hiện phóng sự này.
Công an thành phố Nha Trang đã phối hợp cùng các lực lượng chức năng tăng cường kiểm tra.
Chấn chỉnh vi phạm tại các cơ sở cho thuê xe máy trên địa bàn.
Riêng đội cảnh sát giao thông công an thành phố vừa cử 13 cán bộ chiến sĩ đi bồi dưỡng tiếng Anh chuyên ngành cảnh sát giao thông.
Để về tham gia kiểm tra, xử lý người nước ngoài vi phạm giao thông.
Đó cũng là cách giúp xây dựng hình ảnh văn minh, an toàn của du lịch Việt Nam nói chung và của thành phố biển Nha Trang nói riêng.